Hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN lần thứ 8 đã kết thúc với 9 chủ đề thảo luận trong 9 phiên làm việc.
Hội nghị đã hoàn thành các nội dung đề ra trên tinh thần làm việc tích cực, hiểu biết và tin cậy.
Hội nghị đã thông qua kế hoạch hoạt động cho 6 nhóm công tác.
Kết thúc hội nghị, Hội đồng Chánh án ASEAN đã cùng ký tuyên bố Hà Nội ghi nhận những quyết nghị.
Của các hội đồng tranh án các nước trong quá trình thảo luận làm cơ sở triển khai cho các hoạt động sắp tới.
Tuyên bố Hà Nội ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam.
Trong việc tổ chức hội nghị trực tuyến giữa bối cảnh đại dịch COVID-19.